Đầu năm nay, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã ký ban hành chỉ thị số 03 về việc tiếp tục rà soát để cắt giảm, đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Điều kiện đầu tư kinh doanh và cải cách kiểm tra chuyên ngành, tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động của doanh nghiệp và người dân.
Trong năm 2019-2020, Bộ Công Thương đã cắt giảm đơn giản hóa 205 điều kiện kinh doanh.
Với 446 thủ tục hành chính hiện có, Bộ cũng đã phân cấp cho các địa phương thực hiện 152 thủ tục, gồm 132 thủ tục hành chính thực hiện ở cấp tỉnh.
Tám thủ tục hành chính thực hiện ở cấp huyện, 2 thủ tục hành chính thực hiện ở cấp xã.
Để cải thiện môi trường kinh doanh hơn nữa, trong thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục tiến trình cải cách theo sự chỉ đạo của Chính phủ.
Không vì lợi ích riêng mang tính cục bộ mà vì quyền lợi của doanh nghiệp, cộng đồng xã hội và quốc gia.